Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho ngày hôm nay mùng 6 tháng 5 của chúng tôi. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to. Từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 5, khu vực Quảng Bình, Đà Nẵng và Quảng Nam Phú Yên khả năng có nắng nóng diện rộng.
Tây Nguyên, Nam Bộ có nắng nóng. Chiều tối và đêm ngày 6 tháng 5 có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Đông Bắc Bộ, Lào Cai, Yên Bái và Hòa Bình có mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có mưa to, ngày nắng gián đoạn.
Bên cạnh đó, chiều và tối ngày 6 tháng 5, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 40 mm, có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Tiếp theo chương trình ngày hôm nay sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay mùng 6 tháng 5.
Khu vực Hà Nội có mây, có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và.
Rông rải rác, cục bộ có mưa to, ngày có mây, có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 34 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa rào và rông vài nơi, riêng vùng núi, chiều tối và đêm nhiều mây.
Có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, ngày có mây.
Trời nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Bắc có mưa rào và rông rải rác, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 26 đến 38 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối mai có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa.
To, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, gió nhẹ, nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.